Chính sách miễn visa cho du khách từ hơn 20 quốc gia, vùng lãnh thổ, đặc biệt là từ các nước Tây Âu đã và đang góp phần thu hút mạnh mẽ lượng khách du lịch đến Việt Nam.
Điều này cho thấy chính sách visa mở cửa đã tạo chuyển biến cho ngành du lịch nước nhà phát triển cũng như mang lại doanh thu ngày càng cao.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, chính sách miễn visa cho năm nước châu Âu gồm Anh, Pháp, Đức, Italia và Tây Ban Nha trong thời hạn 3 năm chính thức có hiệu lực thi hành.
Nâng tổng số các nước, các quốc gia, vùng lãnh thổ được miễn visa vào Việt Nam lên 22 quốc gia.
Như vậy, việc này không chỉ mở ra cơ hội thu hút khách du lịch quốc tế mà còn tạo ra tính cạnh tranh với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Đồng thời, đặt ra nhiệm vụ đáp ứng nhu cầu chất lượng dịch vụ du lịch ngày càng cao, nhất là tại những thành phố có nhiều thế mạnh về du lịch như Đà Nẵng.

Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm nay, lượng khách quốc tế đến Việt Nam ước đạt 9,7 triệu lượt người, tăng 7,2% so với cùng kỳ năm trước.
Còn tại Đà Nẵng, tổng lượt khách tham quan du lịch ước đạt hơn 4 triệu lượt người, trong đó khách quốc tế ước đạt 1,6 triệu lượt, tăng gần 50% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trước đây, khi đăng ký visa, chúng tôi phải mất nhiều thời gian nhưng giờ đây có thể dễ dàng đăng ký qua hệ thống điện tử.
Điều này thật tuyệt vời, chúng tôi sẽ dành nhiều thời gian hơn cho chuyến du lịch của mình tại Việt Nam.
Việt Nam là một quốc gia có nhiều tiềm năng về phát triển du lịch.
Việc tiếp tục mở cửa và gia hạn thời gian miễn thị thực với một số nước châu Âu, trong đó có nước Pháp, khiến tôi tin tưởng rằng lượng khách đến với Việt Nam sẽ ngày càng tăng cao.
Có thể nói chính sách visa thông thoáng không chỉ mở ra cơ hội thu hút khách du lịch quốc tế.
Mà còn tạo ra sự cạnh tranh với các nước trong khu vực và thế giới để du lịch Việt Nam trở thành điểm đến ấn tượng, thúc đẩy doanh thu ngành du lịch Việt Nam, trong đó có Đà Nẵng.